Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ công bố quyết định số 2349 của Thủ tướng Chính phủ về thí điểm thành lập Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là mô hình thí điểm đầu tiên trong cả nước được thành lập. Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định, mô hình này được thành lập thí điểm trong 3 năm, sau đó tổ chức đánh giá kết quả để rút kinh nghiệm.
Đồng thời cũng theo cơ cấu tổ chức, Ban An toàn thực phẩm trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố được thành lập trên cơ sở sáp nhập bộ phận quản lý an toàn thực phẩm của ba sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Công Thương.
Tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân thành phố đã trao quyết định bà Phạm Khánh Phong Lan, Phó Giám đốc Sở Y tế, giữ chức trưởng ban Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tôi thì chế tài của chúng ta là chưa đủ mạnh.
Và đối với những cái hành vi tôi còn nhớ là nó có một cái điều khoản là lại còn phải chứng minh là đã thiệt hại bởi cái hành vi đó.
Nhưng mà thực phẩm thì nó có cái đặc thù, nó đâu có phát hại ra ngay.
Nhưng sau đó khi chúng ta nhìn cái sức khỏe của cả cộng đồng và cái số người phải đến bệnh viện mỗi ngày như thế nào. Đấy.
Cho nên là cũng phải áp dụng luật một cách uyển chuyển linh hoạt.
Và tôi nghĩ là cái công luận sẽ giúp sức rất lớn trong vấn đề này.
Có thể là cái mức xử phạt một số tiền nó không đáng kể với những cái người mà họ đã vi phạm.
Nhưng mà.
Nếu như mà có công luận thì như vậy người dân sẽ tránh xa những cái doanh nghiệp làm tầm bậy tầm bạ như vậy đi.
Họ bị tẩy chay và như vậy tôi nghĩ đó mới là cái hình phạt lớn nhất.
Mỗi năm, trên địa bàn thành phố tiêu thụ khoảng 287.000 tấn thịt, hơn 1 tỷ quả trứng, khoảng 1 triệu tấn rau và 170.000 tấn thủy sản.
Nông sản do thành phố tự sản xuất chỉ đáp ứng từ 15 đến 20% nhu cầu.
Còn lại phải nhập từ nhiều nguồn và phần lớn chưa kiểm soát được nguồn gốc.